Nhằm đảm bảo an toàn cho học sinh đi học trở lại sau thời gian tạm nghỉ để phòng chống dịch COVID-19.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã ban hành bộ tiêu chí đánh giá mức độ an toàn phòng chống dịch COVID-19 trong trường học.
Bộ tiêu chí đánh giá mức độ an toàn phòng chống dịch COVID-19 trong trường học do Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Phối hợp với Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc UNICEF và tham khảo ý kiến chuyên môn của Bộ Y tế để xây dựng.
Bộ tiêu chí có 15 tiêu chí hướng dẫn mức độ an toàn cho học sinh khi đi học trở lại theo từng giai đoạn.
Trước khi đến trường, khi học sinh đến trường và khi kết thúc buổi học trở về nhà.
Về phía Quỹ Nhi đồng Liên thuộc Liên Hợp Quốc UNICEF Việt Nam thì chúng tôi đánh giá rất là cao cái việc soạn thảo cái bộ tiêu chí này.
Tại vì với chúng tôi thì chúng tôi nghĩ là cái bộ tiêu chí này nó ra đời tại cái thời điểm này là nó rất là đúng lúc.
Thứ nhất là rất là đúng lúc. Thứ hai nữa là nó cũng tạo ra một cái hành lang pháp lý cũng như là một cái gọi là tiêu chí.
Và một cái hướng dẫn rất là rõ ràng cho các địa phương.
Đặc biệt là trong bối cảnh là có một số các địa phương thì cũng đã bắt đầu cho học sinh quay trở lại trường học rồi.
Mục đích chính của cái bộ tiêu chí này là cái khung tham chiếu cho các cơ sở giáo dục của từng địa phương.
Trên cơ sở tham chiếu của khung tiêu chí này, xây dựng cái bộ chỉ số để đánh giá lại cái từng địa điểm, từng cái cơ sở của mình.
Nhằm mục đích chính là an toàn mới đi học.
Đến trường thì trường đó phải an toàn.
Các sở phòng giáo dục và đào tạo tại các địa phương căn cứ vào tiêu chí đánh giá do Bộ Giáo dục và Đào tạo hướng dẫn.
Để đánh giá các cơ sở giáo dục của mình, từ đó xếp loại mức độ an toàn của trường học và thực hiện các biện pháp an toàn cho học sinh.
Trong đó nếu như trường học mà chỉ đạt 7 tiêu chí trở xuống trong số 15 tiêu chí thì được đánh giá là trường học không an toàn và không được phép hoạt động.
Trước khi ban hành bộ tiêu chí, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã có công văn hướng dẫn các điều kiện bảo đảm an toàn cho học sinh khi đi học trở lại và xử lý trường hợp nghi ngờ mắc COVID-19 trong trường học.